Thưa quý vị, vào ngày 3 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn khởi tố thêm 4 bị can.
Và thay đổi tội danh với một bị can đã khởi tố trước đó trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và các tổ chức liên quan.
Cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn quyết định thay đổi quyết định khởi tố bị can.
Đối với Dương Tấn Trước, từ tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, sang tội tham ô tài sản.
Phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với 4 bị can.
Nguyễn Thanh Tùng, Lê Văn Chánh, Đào Trí Kiên, Lê Thị Kiều Trang cùng về tội.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp cùng nhiều đồng phạm.
Đến tháng 3 năm 2023, cơ quan điều tra Bộ Công an đã khởi tố 5 bị can thuộc đoàn thanh tra liên ngành.
Thuộc đoàn thanh tra Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Mới đây nhất, ngày 25 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố.
Với bảy bị can trong vụ án xảy ra tại ngân hàng SCB, tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Nhưng các bị can đã bỏ trốn nên Bộ Công an đã ra quyết định truy nã.
Tẩy xóa, làm giả giấy.
Chứng nhận quyền sử dụng đất.
Nguyên cán bộ văn phòng đăng ký đất đai trực thuộc Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Lai Châu.
Đã chiếm đoạt hơn 3 tỷ đồng của một số người.
Đối tượng Trịnh Thị Kim Nhung trú tại phường Tân Phong, thành phố Lai Châu khai nhận.
Trong thời gian công tác tại văn phòng đăng ký đất đai trực thuộc Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Lai Châu.
Trước tháng 11 năm 2023.
Do nợ nần thua lỗ vì đầu tư tiền ảo.
Nên Nhung đã chỉnh sửa thông tin trên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Của người dân nộp cấp đổi thành thông tin của mình.
Rồi liên hệ lên hệ thống cơ sở dữ liệu để chỉnh sửa thông tin cho khớp với bản cứng.
Sau đó Nhung giới thiệu bản thân có một số lô đất cần chuyển nhượng với giá rẻ.
Bằng thủ đoạn trên, từ đầu tháng 10 đến thời điểm bị bắt giữ.
Nhung đã lừa chuyển nhượng được ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho hai văn phòng bất động sản.
Và ba người dân có nhu cầu mua đất chiếm đoạt tổng số tiền hơn 3,2 tỷ đồng.
Hiện công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng trên.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Núp bóng các hoạt động tâm linh để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chiêu trò này đã xuất hiện từ cách đây vài năm nhưng vẫn có nạn nhân mắc bẫy.
Và tại thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, trong thời gian gần đây.
Liên tiếp xảy ra các vụ việc do đối tượng tự xưng là nhà ngoại cảm đứng ra giải trừ tà ma âm khí.
Để chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra và xác minh, đến ngày 1 tháng 11.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã bắt quả tăng hai đối tượng.
Khi đang có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với hình thức trên.
Ngày 25 tháng 10, bà Đào Thị Sáng trú tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhận được điện thoại từ một người phụ nữ cho biết trong ngôi nhà của bà đang ở có hai ngôi mộ lâu năm.
Nếu không kịp thời đưa đi thì cả nhà của bà sẽ gặp tai họa.
Suốt một tuần sau đó, người phụ nữ liên tục gọi điện, dùng những lời lẽ đe dọa để uy hiếp tinh thần nạn nhân.
Chị đã nói không làm rồi nhưng mà là cái chị này sẽ nói chị rằng là bây giờ là em phải làm.
Em mà làm đi thì là em còn nhiều tiền hơn nữa, còn em mà không làm đi á.
Là trong 2 năm nữa là em sẽ mất hết tài sản mà vợ chồng em sẽ chết ngay tại chỗ.
Nên là chị cảm thấy rằng là rất là hoang mang, nên là chị báo cho công an cái sự việc này. Ngày.
1 tháng 11, khi các đối tượng đang thực hiện.
Hành vi chiếm đoạt số tiền 200 triệu đồng thì lực lượng công an vào kiểm tra phát hiện, bắt quả tang.
Đồng thời thu giữ toàn bộ tang vật đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Trần Minh Hùng, 65 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Thị Lý, 48 tuổi.
Trú tại thị xã Phú Mỹ khai nhận đã bàn nhau lên kế hoạch đi đến gặp các chủ nhà.
Hù dọa là nhà có âm hồn, vong, hài cốt.
Nếu không thuê thầy giải trừ thì ảnh hưởng đến tính mạng, sức khỏe và việc làm ăn.
Nhiều chủ nhà bị Lý đe dọa đến mất ăn mất ngủ và đồng ý để Lý tìm thầy hóa giải.
Mặc dù không có năng lực ngoại cảm, nhưng khi được mời đến nhà của các nạn nhân.
Hùng vẫn thực hiện các nghi thức hành lễ mà đối tượng tự nghĩ ra từ việc học theo các sách phong thủy và trên mạng. Sai thứ nhất là mê tín dị đoan, thứ hai là không có cái căn cứ.
Quá trình đấu tranh mở rộng, các đối tượng Hùng và Lý còn khai nhận.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã chiếm đoạt của hai người dân trên địa bàn số tiền 23 triệu đồng. Thì càng ngày khi mà bị nhiều quá, tức là bị hại khi đã bị các đối tượng mà gọi điện rồi làm phiền rồi nói những cái lời phán chỉ mà không có cơ sở thì họ dần dần họ cũng hoảng sợ, lo lắng, có những người lên đây trình.
Vì nghĩ của con cái cho nên là cũng tìm cách, đôi khi mà niềm tin tâm linh mà, cái đó là niềm tin không có khoa học cho nên là người ta sẽ tự liên hệ với các đối tượng thì tìm cách để hóa giải. Ngày 2 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Thị Lý và Nguyễn Minh Hùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng trên theo quy định pháp luật.
Đồng thời khuyến cáo đối với người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác, không để bản thân trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Tiếp tục thực hiện cao điểm 60 ngày đêm kéo giảm.
Tình hình tội phạm trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Vào ngày hôm qua, đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Chủ trì phối hợp với công an cơ sở triệt xóa hai vụ đánh bạc trên địa bàn huyện Trà Ôn.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Trà Ôn và công an xã Hữu Thành tiến hành kiểm tra và bắt quả tang.
Một tụ điểm đánh bạc trái phép dưới hình thức đánh bài và đá gà qua mạng internet tại ấp khu phố xã Hữu Thành.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ lập biên bản tạm giữ nhiều tăng vật cùng số tiền là hơn 64 triệu đồng.
Vào sáng cùng ngày tại khu đất trống trên địa bàn xã Trà Côn, huyện Trà Ôn, tổ công tác cũng đã bắt quả tang hai người đang đá gà ăn tiền, tạm giữ hai con gà, năm.
Cuộn băng keo đã qua sử dụng, hai cặp cửa sắt, hai điện thoại di động và tổng số tiền là gần 7 triệu đồng.
Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn vừa tiến hành triệu tập làm việc với nhóm thanh thiếu niên có hành vi lạng lách đánh võng.
Thách thức lực lượng cảnh sát giao thông khi đang thực hiện nhiệm vụ.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 2 tháng 11, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Văn Lãng đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Tại thôn Bản Thẩu, xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng.
Thì phát hiện một nhóm thanh thiếu niên có hành vi điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, che chắn biển số xe.
Lãng lách đánh võng và có thái độ thách thức lực lượng cảnh sát giao thông, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua xác minh, lực lượng công an đã triệu tập nhóm thanh thiếu niên đến trụ sở để làm rõ.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh thiếu niên khai nhận độ tuổi từ 16 đến 14 đến 16.
Hiện đang là học sinh trường Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Văn Lãng, chưa có giấy phép lái xe.
Do mải chơi thích thể hiện với các bạn cùng trang lứa, muốn thử cảm giác mạnh nên đã rủ nhau tụ tập để diễu hành xe.
Lạng lách đánh võng, thách thức lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an huyện đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện vi phạm và củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 4 tháng 11, trạm cảnh sát giao thông Suối Tre thuộc phòng cảnh sát giao thông Đồng Nai đã lập biên bản.
Và tiến hành xử lý vi phạm đối với nhiều trường hợp điều khiển xe mô tô phân khối lớn.
Lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A vi phạm quy định khi tham gia lưu thông.
Theo đó, vào lúc 5 giờ 30 phút cùng ngày, tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Suối Tre tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Thì phát hiện nhiều phương tiện mô tô phân khối lớn nẹt bô inh ỏi lưu thông với tốc độ cực cao.
Nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra 16 trường hợp, lực lượng chức năng phát hiện các trường hợp vi phạm quy định như.
Chạy quá tốc độ, gắn biển số bị che lấp, không có chứng nhận đăng ký xe, không có giấy phép lái xe.
Giao phương tiện cho người không đủ điều kiện, giao phương tiện không có giấy chứng nhận đăng ký xe tham gia giao thông.
Tổ tuần tra tiến hành lập 21 biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ 6 phương tiện mô tô phân khối lớn.
Cùng các giấy tờ liên quan để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa triệt phá một đường dây mại dâm quy mô lớn.
Trong đó thì có các người bán dâm là ca sĩ, người mẫu, còn người mua dâm thì phải trả từ 60 triệu đồng.
Cho đến 100 triệu đồng một tour, thậm chí là 6.000 đô la Mỹ đối với tour nước ngoài trong thời gian 2 ngày.
Vào ngày 24 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh.
Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt quả tang ba cặp nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Trong đó có các ca sĩ, người mẫu, người nổi tiếng trên mạng xã hội.
Đồng thời ngăn chặn một cặp nam nữ chuẩn bị xuất cảnh đi Singapore mua bán dâm với hình thức du lịch nước ngoài.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã triệu tập khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở đối với ba đối tượng là Huỳnh Thanh Thuận, Phạm Đỗ Nhật Duy cùng chú tại tp hcm.
Lê Thị Thu Thảo, chú tỉnh Kiên Giang, trong đó Thuận là đối tượng cầm đầu.
Cả ba đã hoạt động môi giới mại dâm từ đầu năm 2023, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Vào ngày 30 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án môi giới mại dâm.
Quyết định khởi tố bị can đối với Thuận, Duy và Thảo.
Võ Xuân Hòa, chú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, vừa được công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Di lý từ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về tới địa phương. Hòa là đối tượng truy nã nguy hiểm lẩn trốn suốt 15 năm qua.
Theo hồ sơ vụ án, vào sáng ngày 15 tháng 9 năm 2007, Hòa thấy một gái bán dâm có đeo nhiều nữ trang.
Nên đã rủ nhóm bạn thực hiện hành vi cướp tài sản của người này.
Để thực hiện thì Hòa phân công Dũng chở cô gái đến khách sạn giả vờ mua bán dâm.
Sau đó đồng bọn xông vào phòng chi hô đánh ghen rồi cướp tài sản.
Với tổng trọng lượng là 1,4 lượng vàng 18 carat và một điện thoại di động.
Các đối tượng đã bị khởi tố điều tra và xét xử, riêng Hòa bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 11 tháng 1 năm 2008, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên ra quyết định truy nã nguy hiểm đối với Võ Xuân Hòa.
Sau 15 năm lẩn trốn ở nhiều nơi, đến trưa ngày 2 tháng 11 vừa qua, Hòa đã bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Kiều.
Hiện đang là phóng viên hợp đồng của báo Dân tộc và Phát triển.
Và Hà Văn Bình là biên tập viên hợp đồng của kênh tin tức 24 giờ Pháp luật và Đời sống về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 31 tháng 10, khi thấy một hộ dân đang san ủi mặt bằng khu đất tại bản Triềng Đi, xã Vân Hồ để xây nhà ở.
Kiều và Bình tự giới thiệu là cán bộ làm tại phòng Tài nguyên và Môi trường và hỏi về giấy tờ thủ tục đất của gia đình.
Khi chủ nhà trả lời có đầy đủ giấy tờ thì một trong hai đối tượng đã đưa ra đề nghị.
Chủ nhà đưa cho các đối tượng tiền để về làm quà báo cáo lãnh đạo.
Sợ các đối tượng gây khó khăn nên chủ nhà đã đi vay 5 triệu đồng để đưa cho các đối tượng.
Sau khi hai đối tượng bỏ đi, nghi ngờ hai đối tượng này không phải là cán bộ của phòng Tài nguyên và Môi trường.
Chủ nhà đã làm đơn trình báo cơ quan công an.
Liên quan đến vụ nổ bình khí ga tại khu công nghiệp Dung Quất làm 9 công nhân bị thương.
Vào tối ngày hôm qua, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công nghiệp tàu thủy Dung Quất cho biết.
Đơn vị đã xác định được nguyên nhân ban đầu của vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 13 h 30 phút ngày 3 tháng 11 tại buồng bơm tàu Legend.
Các công nhân hàn cắt tại tầng đáy.
Trong quá trình tiến hành thì xảy ra sự cố cháy tại kết trống dưới đáy buồng bơm gây bỏng cho các công nhân.
Nhận định nguyên nhân ban đầu do đường ống dẫn dầu bị rò rỉ trong két trống.
Cùng lúc các công nhân tiến hành công việc sinh lửa, hơi dầu phát sinh trong két trống mở ra trước đó bay lên.
Bắt gặp tia lửa gây cháy nổ.
Ngay sau đó, các công nhân bị bỏng đã được đưa đến cơ sở y tế để cấp cứu và điều trị.
Nguyên nhân cụ thể của vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra.
Thưa quý vị, Ngày hội Văn hóa các dân tộc có dân số dưới 10.000 người lần thứ nhất tại tỉnh Lai Châu.
Và tuần du lịch văn hóa tỉnh Lai Châu năm 2023 được tổ chức từ ngày 3 cho đến ngày 5 tháng 11.
Thu hút hàng ngàn lượt người đến tham dự.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho ngày hội, lực lượng công an tỉnh Lai Châu đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Góp phần cho người dân tham gia ngày hội an toàn lành mạnh.
Trên 500 cán bộ chiến sĩ thành lập 15 chốt chia làm hai vòng.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn.
Ngoài ra, các tổ cơ động được thành lập sẵn sàng hỗ trợ các đơn vị khi có tình huống khẩn cấp.
Nhằm đảm bảo tốt nhất cho du khách về tham dự ngày hội.
Công an tỉnh đã xây dựng kế hoạch và triển khai đến toàn bộ các phòng công an các huyện thành phố.
Nhằm thực hiện các biện pháp công tác đảm bảo an toàn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, khách quốc tế.
Và các bà con các dân tộc.
Trên đồng bào cả nước về tham dự cái ngày hội của đồng bào các dân tộc dưới 10.000 người.
Làm sao đảm bảo an toàn trước, trong và sau các cái ngày hội diễn ra các hoạt động ngày hội.
Ngày đầu tiên của lễ hội, lưu lượng người và các phương tiện giao thông đã rất đông đúc và nhộn nhịp.
Không có tình trạng chen lấn, xô đẩy và ùn tắc, tình trạng trộm cắp, cướp giật, trèo kéo du khách cũng không xảy ra.
Công an tỉnh Lai Châu cũng đã huy động tối đa quân số, triển khai trấn áp tội phạm hình sự.
Kịp thời phát hiện, xử lý những hành vi quá khích của thanh thiếu niên.
Không để vụ việc diễn biến phức tạp nhằm mang đến cho người dân một ngày hội an toàn, thân thiện.
ngày hội lễ hội lưu lượng người và các phương tiện giao thông đã rất đông đúc và nhộn nhịp
lực lượng công an lai châu đã và đang cùng với các ngành các cấp góp phần vào sự thành công của ngày hội văn hóa các dân tộc
và tuần du lịch văn hóa tỉnh lai châu năm hai nghìn hai mươi ba tạo ấn tượng đẹp về hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân trong mắt mỗi người dân và du khách